Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, các tỉnh miền Bắc trong sáng và trưa nay vẫn còn có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Nên nguy cơ về lũ quét trượt lở đất ở các tỉnh vùng núi và trung du Bắc Bộ là vẫn còn.
Đến trưa vào chiều miền Bắc mưa giảm nhưng do vẫn có tác động của khối khí mát.
Cộng thêm tình trạng mây nhiều, vì thế nền nhiệt trong ngày hôm nay ở hầu khắp Bắc Bộ sẽ duy trì ngưỡng thấp.
Vùng núi và Trung Du nhiệt độ giao động từ 28 cho đến 30 độ.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giao động từ 30 đến 32 độ.
Khối khí mát cũng ảnh hưởng và mang tới phần phía bắc của miền Trung những cơn mưa rông.
Trong sáng nay, ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh tiếp tục có mưa rào và rông.
Còn đến chiều và tối nay, ngoài khu vực này mưa lặp lại.
Thì phía tây của các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận cũng có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Trung Bộ không cao, với các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ là từ 31 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao 33 ba mươi năm độ.
Không còn nơi nào có nắng nóng.
Ở phía Nam lúc này mưa tạm dứt nhưng Tây Nguyên và Nam Bộ trời vẫn đang khá là mát mẻ, dễ chịu.
Với nhiệt độ ngoài trời Tây Nguyên chỉ từ 21 cho đến 24 độ.
Nam Bộ có mức nhiệt là từ 24 cho đến 26 độ.
Trong ngày hôm nay, rãnh thấp xích đạo tiếp tục hoạt động và có xu hướng hoạt động mạnh mẽ hơn.
Vì thế Nam Bộ mưa sớm trước 13 giờ, diện mưa sấp xỉ nhiều nơi.
Trong đó khu vực miền Tây Nam Bộ có nơi mưa vừa, mưa to.
Còn khu vực Tây Nguyên cũng có mưa rào và rông với diện mưa giải rác về chiều và tối.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên giảm còn 30 ba mươi ba độ.
Nam Bộ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 35 độ.
Trên biển, khu vực.
Phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Ngày và đêm nay có mưa rào và rông.
Ở phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, chiều và tối nay có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố, lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.